Nhằm tăng cường các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5, Ban An toàn giao thông tỉnh Lào Cai đã thông tin đến hàng nghìn lái xe.
Bằng hình thức phát tờ rơi và tuyên truyền trực tiếp với các nội dung phân làn, tuyến và cảnh báo nguy hiểm.
Quốc lộ 4D, đoạn từ thành phố Lào Cai lên khu du lịch quốc gia Sapa là tuyến đường có nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông rất cao.
Chính vì vậy mà các lái xe lưu thông qua đây trong dịp này đều được đoàn viên thanh niên của Sở Giao thông Vận tải Lào Cai.
Trực tiếp hướng dẫn và phát tờ rơi cảnh báo tai nạn.
Hơn 2.000 lái xe đã được thông tin trực tiếp về phân làn, tuyến và cảnh báo tai nạn khi tham gia giao thông.
Tại nút IC 19 cao tốc Nội Bài Lào Cai và các bến xe ở thành phố Lào Cai cũng như huyện Sapa.
Chúng tôi sẽ tuyên truyền cái kế hoạch đảm bảo an toàn giao thông, cụ thể là đến các lái xe tải, lái xe khách.
Về những cái nội dung phân luồng an toàn giao thông vào dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm 2018.
Đồng thời cũng tuyên truyền phát tờ rơi tài liệu về những cái cảnh báo nguy hiểm trên quốc lộ 4D.
Cũng trong dịp 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, tỉnh Lào Cai sẽ cấm theo giờ xe tải ba mươi trở lên.
Lưu thông trên tuyến quốc lộ 4D đoạn Lào Cai Sapa để tạo điều kiện cho du khách lên khu du lịch quốc gia Sapa.